Cảnh sát kinh tế Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với trạm thú y quận đã kiểm tra kho hàng đông lạnh trên địa bàn quận Thủ Đức, phát hiện hơn 7 tấn thịt gà đông lạnh đã quá hạn sử dụng và không có giấy chứng nhận an toàn thực phẩm. Kho hàng đông lạnh trên do bà Nguyễn Thị Nga làm chủ tại đường số 21, phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, hoạt động kinh doanh thịt gà đông lạnh.